Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày mùng 4 tháng 9 tới ngày mùng 10.
Truyền hình Nhân dân. Trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng thống Ai Cập thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước dự lễ khai giảng năm học mới 2017-2018.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua, nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng thống nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Sáng mùng 6 tháng 9, lễ đón chính thức Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi đã được tổ chức trọng thể.
Tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức giành đón nguyên thủ quốc gia.
Tại cuộc hội đàm sau lễ đón, về quan hệ chính trị, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Trên tất cả các kênh nhà nước, quốc hội, chính phủ, đảng, địa phương, doanh nghiệp và giao lưu nhân dân.
Hai bên hoan nghênh việc ký biên bản kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Ai Cập.
Nhân chuyến thăm lần này, khẳng định cam kết phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương.
Sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ thông qua tăng cường xúc tiến đầu tư, thương mại giữa hai nước.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Đã chứng kiến lễ ký biên bản kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Ai Cập.
Và 9 văn kiện hợp tác về các lĩnh vực đầu tư, chứng khoán, văn hóa, du lịch, giao thông, nghề cá.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Abdel Fattah al-Sisi.
Tại buổi tiếp, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn, bày tỏ sự ngưỡng mộ sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhân dân Việt Nam trong đấu tranh kiên cường giải phóng dân tộc.
Đánh giá cao những thành tiệu cũng như vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi thăm Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của một tổng thống Ai Cập sẽ là dấu mốc lịch sử mở ra giai đoạn phát triển mới.
Tốt đẹp hơn nữa cho quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đặt nền móng.
Tổng Bí thư đánh giá cao vai trò và vị thế của Ai Cập tại khu vực Trung Đông, Bắc Phi.
Hoan nghênh các kết quả hội đàm và các văn kiện được ký kết trong chuyến thăm.
Đề nghị hai bên nỗ lực tăng cường hơn nữa quan hệ song phương.
Sáng ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Nhiệt liệt chào mừng ngài Tổng thống và đoàn cấp cao Ai Cập thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống cùng hợp tác.
Cùng có lợi giữa hai nước.
Thủ tướng cũng đề nghị Ai Cập sớm thông qua hiệp định tránh đánh thuế song trùng hai bên đã ký năm 2006.
Tạo điều kiện để Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tìm kiếm cơ hội đầu tư dầu khí và cung cấp dịch vụ liên quan đến dầu khí tại Ai Cập.
Việt Nam mong muốn hợp tác hơn nữa với Ai Cập trong các lĩnh vực quốc phòng, nông nghiệp, văn hóa, du lịch, giao thông vận tải và giáo dục đào tạo.
Hội kiến Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ tình cảm của nhân dân Ai Cập anh em đã dành cho Việt Nam trong thời kỳ đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và sự hy sinh của những người dân Ai Cập.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp này.
Đặc biệt là trong lĩnh vực chính trị, ngoại giao, văn hóa, thể thao, du lịch, giáo dục đào tạo.
Chuyến thăm cấp nhà nước lần này của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi là một dấu ấn vô cùng quan trọng.
Trong 54 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Ai Cập.
Bởi đây là lần đầu tiên một lãnh đạo cấp cao nhất của Ai Cập.
Đến thăm Việt Nam.
Đây cũng là một trong những biểu hiện của việc Ai Cập triển khai chính sách đối ngoại hướng đông của mình.
Và Việt Nam là một trong những nước ưu tiên của chính sách hướng đông đó.
Xung quanh sự kiện này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà báo Chu Hồng Thắng.
Phó trưởng ban quốc tế báo Nhân dân.
Chúng ta đã thấy thì quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ai Cập đã có những cái nhiều bước phát triển rất là tốt đẹp. Ai Cập là một trong những nước Ả Rập đầu tiên chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam năm 1963. Trải qua hơn 50 năm phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước thì cũng đã được đánh dấu bằng rất nhiều những cái các hoạt động trao đổi đoàn.
Tuy nhiên thì vẫn đến nay vẫn chưa có một cái cuộc thăm cấp cao, một cái cuộc thăm cấp nguyên thủ nào của Ai Cập tới Việt Nam.
Và Tổng thống Al-Sisi là Tổng thống Ai Cập đầu tiên tiến hành chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chính vì thế có thể nói chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này của Tổng thống Ai Cập Al Sisi.
Có một cái ý nghĩa hết sức quan trọng, nó đã ghi một cái dấu mốc lịch sử trong cái quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ai Cập.
Qua đó cũng thể hiện cái sự coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa cái quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam của phía Ai Cập.
Thế còn về phía Việt Nam thì chúng ta thấy trong chuyến thăm vừa rồi, Tổng thống Ai Cập cũng đã có các cái hoạt động hội đàm, tiếp xúc với toàn bộ các nhà lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Cả Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng và Chủ tịch Quốc hội.
Điều này phản ánh cái tính chất quan trọng của hợp tác giữa hai nước cũng như là thể hiện cái sự coi trọng và mong muốn tăng cường hợp tác với Ai Cập của Việt Nam.
Trong cái bối cảnh Ai Cập mà đang mở rộng hợp tác quốc tế, tìm kiếm những cơ hội hợp tác quốc tế để thúc đẩy cái sự phát triển kinh tế trong nước.
Rồi Việt Nam thì cũng chủ động tích cực hội nhập quốc tế, mở rộng các cái quan hệ với tất cả các nước, trong đó ưu tiên các nước bạn bè, các nước bạn bè hữu nghị truyền thống.
Thì các cái hoạt động trong chuyến thăm, kết quả của chuyến thăm đã góp phần là làm sâu sắc hơn cái quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Ai Cập.
Đặc biệt là mở ra những cơ hội mới, ngoài những cơ hội hợp tác về kinh tế, thương mại thì mở ra những lĩnh vực hợp tác khác.
Một điều đặc biệt trong cái chuyến thăm lần này thì cái diễn đàn kinh tế Việt Nam Ai Cập đã được tổ chức. Qua đó các nhà lãnh đạo đã thúc đẩy cái không chỉ là thúc đẩy cái sự hợp tác giữa cấp cao.
Mà còn tạo thêm cơ hội cho các cái doanh nghiệp hai nước có thể tìm hiểu, giao lưu và tìm hiểu, tìm kiếm các cái cơ hội hợp tác và thâm nhập thị trường cũng như là tìm cái cơ hội đầu tư kinh doanh tại các cái thị trường của nhau.
Thứ ba thì với các cái văn kiện hợp tác đã được ký kết trong chuyến thăm lần này thì rõ ràng cơ hội đã được mở ra rất nhiều, không chỉ trong những cái lĩnh vực hợp tác truyền thống về mặt kinh tế thương mại.
Mà còn những cái lĩnh vực mà hai bên có lợi thế và có thể có cái khả năng bổ sung lẫn nhau giữa hai nền kinh tế.
Ví dụ như trong các cái lĩnh vực về du lịch, giao thông vận tải hay là đặc biệt là các lĩnh vực mà có thế mạnh trong cái tiềm năng hợp tác giữa hai nước, đó là về văn hóa, về du lịch, vân vân.
Chuyển sang các thông tin chính trị quan trọng khác.
Chiều ngày 8 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng thứ nhất, Bộ trưởng Ngoại giao Serbia.
tại buổi tiếp thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã có buổi tiếp phó thủ tướng thứ nhất bộ trưởng ngoại giao cba ivica dasik
Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm này sẽ tạo động lực đưa mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt của hai nước, đặc biệt là trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đi vào chiều sâu, hiệu quả, tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, hai bên cần tích cực trao đổi đoàn cấp cao, tăng cường hợp tác giữa các bộ ngành địa phương và tăng cường kết nối doanh nghiệp.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam kiên định chính sách đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế, phát triển mạnh mẽ các mối quan hệ hữu nghị truyền thống ở khu vực Ban Căng, trong đó có Serbia.
Chiều ngày 6 tháng 9, tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Pavlo Klimkin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, năm nay hai nước kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, mong muốn các bộ ngành hai bên nỗ lực lớn để quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam-Ukraine vượt.
Qua những khó khăn khách quan, phát triển hiệu quả, thực chất, đem lại kết quả cụ thể.
Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh tiếp xúc, trao đổi đoàn các cấp nhằm tạo xung lực thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực, mong muốn hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh tiếp xúc trao đổi đoàn các cấp nhằm tạo sung lực thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực mong muốn hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương